Cuộc đua vào lớp 10 của các sĩ tử trong 2 tuần qua đang là chủ đề nóng đặc biệt thu hút sự quan tâm của dư luận.
Thi vào lớp 10 công lập vốn đã căng thẳng thì với lớp 10 chuyên lại càng khốc liệt hơn.
Áp lực thi cử đã đè nặng lên vai không chỉ thí sinh mà cả phụ huynh.
Với mong ước được vào lớp 10 chuyên, năm nay Tạ Mỹ Vân đã phải dự thi ở 4 trường khác nhau.
Dù tỷ lệ chọi các trường đều rất cao, áp lực rất lớn, nhưng Vân vẫn kiên trì thực hiện mục tiêu của mình.
Em đã phải cố gắng suốt hơn một năm để có thể dự kiểu để có thể bản thân mình có thể đỗ vào trường mong muốn ạ.
Bởi vì em biết là ở Hà Nội này có rất là nhiều bạn học giỏi và cũng mong muốn vào đỗ được vào các trường chuyên.
Còn đối với Nguyễn Thanh Bình, dù có hàng loạt giấy khen về các giải thi toán trong nước và quốc tế.
Nhưng em vẫn phải tham dự thi ở cả 4 trường chuyên để tăng xác suất đỗ.
Cũng phải nói là rất áp lực và căng thẳng.
Chúng ta phải nỗ lực trong tất cả các bài thi và từng câu hỏi một.
Và cái điều đấy đối với em cũng thật sự là một khó khăn.
Hy vọng có môi trường học tập tốt là mong mỏi của thí sinh và cả phụ huynh.
Việc động viên con thi nhiều trường cũng là cách để họ thấy yên tâm hơn.
Khi mà chọn trường lớp cũng thế, mình cũng muốn là làm sao con vào những cái môi trường mà giáo dục tốt nhất.
Thì thường phụ huynh nào cũng muốn như thế, cho nên cái sự cạnh tranh nó càng tăng lên. Nói chung là.
Bố mẹ nào khi mà đưa con đi thi anh nghĩ là cũng rất là lo lắng.
Trừ trường hợp cháu nó tốt hẳn, khi các con thi nhiều trường thì sẽ có nhiều cơ hội hơn.
Cho dù việc có thi nhiều trường, nỗ lực hết mình nhưng khi đã thi thì chắc chắn vẫn sẽ có đỗ và có trượt.
Có thành công và chưa thành công, có nụ cười và những giọt nước mắt.
Và những cảm xúc này sẽ còn được đẩy lên đến đỉnh điểm khi thí sinh nhận kết quả thi và các trường công bố điểm chuẩn.
Vậy các bậc cha mẹ cần làm gì cho con trong cuộc đua này?
Hãy cùng lắng nghe ý kiến của chuyên gia về vấn đề này.
Đối với cả các bậc cha mẹ, đứng trước những cái thông tin buồn chúng ta có thể sốc.
Nhưng mà chúng ta hãy nhớ rằng là phản ứng của chúng ta có thể ảnh hưởng đến cả tương lai của chính con cái chúng ta đấy, để làm động lực để chúng ta thay đổi.
Và cái thứ hai nữa là chính bố mẹ cũng cần phải mở lòng ra để mà tự thay đổi cái nhận thức của mình rằng là dù sao điểm số nó cũng đã như vậy rồi.
Mình có thể hiện như thế nào thì nó cũng không thay đổi được cái gì.
Và cái thứ ba nữa là điểm số của một kỳ thi này nó không phản ánh toàn bộ con người của con của chúng ta.
Nó không xác định được là con của chúng ta sẽ thành công hay là thất bại trong tương lai.
Và nó không thể hiện rằng là con của mình là sẽ trở thành một cái người không hạnh phúc hoặc là một cái người xấu chỉ vì một cái điểm thi này.
Áp lực phải gieo vào lòng con trẻ.
Nhưng áp lực đó chỉ nên dừng lại ở một giới hạn nhất định, đủ để biến thành động lực, đủ để con biết kỳ thi này quan trọng thế nào, vì nó sẽ ảnh hưởng thế nào đến tương lai chính mình.
Cùng với đó, một bước lùi, một kế hoạch dự phòng.
Cho phép con chưa thành công chắc chắn sẽ hóa giải được áp lực cả các em và của chính các bậc phụ huynh trước kỳ thi này.
Vâng, mùa hạ, mùa thi, mùa ký ức đang về.
Những học sinh quanh năm suốt tháng quẩn quanh với kiến thức sách vở để giờ đây vẫn bồn chồn lo âu trước ngưỡng cửa vượt cấp, mệt mỏi và áp lực.
Bởi vậy đây cũng là lúc họ cần lắm những cái ôm tiếp lửa từ cha mẹ.
Và nếu chẳng may điểm thi còn có rớt thì vòng tay xin hãy ôm chặt hơn nữa.
Để con có điểm tựa.
Vỗ về để con có niềm tin đứng dậy.
Và để con giữ sức cho những mục tiêu và ước mơ lớn hơn của cuộc đời mình.